Chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị và các bạn một trong những nét đặc trưng của văn hóa Xa Phó.
Đó là cây sáo cúc kệ, loại nhạc cụ phản ánh một phần đời sống và tinh thần của đồng bào nơi đây.
Vùng đất văn hóa của người Xa Phó. Những triền núi thấp, sườn đồi thoai thoải, vừa có thể trồng quế, vừa có thể chìa nương, làm vườn, làm ruộng, là không gian sinh sống của đồng bào Xa Phó nơi đây.
Với những đặc thù riêng về phong tục tập quán, lối sống, ngày nay người Xa Phó vẫn lưu giữ được những nét văn hóa truyền thống mang bản sắc của dân tộc mình.
Dân tộc rất là ít người sinh sống trên địa bàn huyện Văn Yên và tập trung chủ yếu là ở tại xã Châu Quế Thượng, là cái xã vùng thượng huyện của huyện.
Về bản sắc văn hóa dân tộc người Xa Phó thì cũng được lưu giữ rất là tốt.
Trong đời sống văn hóa tinh thần phong phú đa dạng của người Xa Phó, không thể không nhắc tới một loại nhạc cụ được xem là linh hồn của bản làng.
Có mặt trong hầu hết các ngày lễ, Tết hay thậm chí là những lúc lên nương làm rẫy.
Đó là cây sáo cúc kẹ.
Cúc kẹ là một loại nhạc cụ độc đáo được làm từ cây nứa, chỉ có duy nhất một lỗ và phải thổi bằng mũi.
Thế nhưng âm thanh từ cây sáo vẫn đủ tất cả các nốt, thanh cao hay trầm đục, làm người nghe phải xao xuyến.
Người Xa Phó ở đây không ai rõ cây sáo kỳ lạ này gắn bó với đời sống.
Đồng bào từ khi nào, nhưng thứ âm thanh nhẹ nhàng trong trẻo đó đã cuốn hút biết bao chàng trai, cô gái để họ tìm đến với nhau và quyến luyến không rời.
Những đêm khuya thanh vắng, những đôi trai gái ở trên lều nương gặt lúa nương ở đêm cất lên tiếng sáo.
Thì người phụ nữ ấy cất lên tiếng sáo thì ở đồi nọ lều nọ nồi kia, đến khi đêm khuya thanh vắng ấy, chỉ có tiếng suối reo này.
Với tiếng sáo này cất lên thì anh chàng trai này sẽ đi theo cái hướng sáo về để tỏ tình chuyện trò với người con gái, phụ nữ Xa Phó.
Bà Thanh là nghệ nhân xa phó am hiểu về cây sáo này, cũng là người duy nhất biết cách chế tác ra nó.
Để làm được cây sáo cúc kẹ khá kỳ công.
để làm được cây sáo cúc kẹ khá kỳ trọng bà thanh là nghệ nhân xa phó am hiểu về cây sáo này cũng là người duy nhất biết cách chế tác ra nó
Không chỉ phải lựa chọn kẹ tỉ mẩn, cẩn thận, các nghệ nhân làm sáo còn phải tuân theo một nguyên tắc bất di bất dịch khi đi tìm nguyên liệu, đó là tuyệt đối giữ bí mật việc mình đang làm.
Đồng bào Xa Phó quan niệm nếu đi lấy kẹ mà chẳng may bị phát hiện thì việc đi rừng tìm nguyên liệu sẽ không được suôn sẻ, hoặc nếu có tìm được kẹ thì hồn sáo cũng bay đi mất, cây sáo có làm ra cũng chẳng thể dùng được.

Chẳng hạn là cái âm thanh của hát ru người Xa Phó ấy, là nó có tiếng ở cái âm thanh nó phóng ra là mình nghe lá lá đúng cái âm thanh đấy là mình lấy cái sáo đấy.
Còn những cái khác ấy mình cũng làm được nhưng mà kêu nó không.
Giống cái âm thanh của mình.
Là loại nhạc cụ đặc biệt.
Nên việc làm ra nó cũng không hề đơn giản.
Và không phải ai cũng biết làm.
Mỗi cây sáo dài chừng 60 cm.
Hai đầu kẹ đều bịt kín bằng các mấu của cây.
Sau khi lựa chọn đoạn nứa phù hợp.
Gạt bỏ hết các phần nhánh thừa.
Để tạo độ phẳng cho bề mặt của thân sáo.
Người nghệ nhân mới bắt đầu thực hiện công việc khó khăn nhất.
Đó là tạo lỗ thổi duy nhất của cây sáo.
Chỉ cần bào nhẹ một đầu kẹ.
Cho đến khi đầu kẹ mỏng như sợi bánh đa.
Thì việc làm sáo coi như đã hoàn tất.
Tuy nhiên, mảng âm thanh được tạo ở đầu nứa phải thật mỏng.
Nếu làm không cẩn thận.
Chỉ cần quá tay là cây sáo bị hỏng.
Còn nếu bào không đủ mỏng.
Âm thanh của sáo.
Cũng không được trong trẻo và chính xác.
Hoặc không thể tạo ra âm thanh.
Vậy nên, nghe các công đoạn chế tác thì đơn giản như vậy.
Nhưng không phải ai cũng biết làm cây sáo này.
Trước khi làm sáo thì phải.
Phải nhìn cái đầu mặt.
Đấy là nứa.
Già.
Đanh cây.
Và lấy vào cái mùa tháng 9 tháng 10.
Thì mới nó không mọt.
Thì giữ được lâu.
Cái sáo Quốc Kệ là độc đáo nhất là.
Nó không có lỗ.
Chỉ có một lỗ thổi vào thôi.
Chế tác sáo đã khó.
Việc sử dụng sáo lại càng không phải là điều dễ dàng.
Một số thành viên trong đội văn nghệ của xã.
Vẫn thường dành thêm thời gian.
Để học cách thổi loại sáo này.
Sáo có một đầu thổi.
và hoàn toàn gây ra một lỗ thổi
Không có một lỗ chỉnh âm nào.
Âm thanh phát ra lỗ mũi của người thổi.
Sẽ quy định âm điệu của tiếng sáo.
Khi thổi đưa đầu sáo lên mũi.
Hơi mũi của người thổi.
Sẽ tạo ra âm điệu của tiếng sáo.
Vì thế người thổi sáo mũi.
Phải có làn hơi dày, đều.
Phải biết tiết chế hơi từ bụng.
Làm sao cho âm thanh thoát ra nhẹ nhàng.
Tiết tấu lên xuống.
Theo từng âm điệu của bài dân ca Xa Phó.
Khó ở cái điểm là các cháu không giữ được hơi.
Với lại các cháu nó không luyện được hơi ra cái âm thanh của cây sáo.
Cái hơi của mình phải hòa trộn vào cái âm thanh của cây nứa này.
Thì mới ra tiếng được.
Mình thổi cái hơi mà nó khác đi.
Không đúng cái âm thanh của cây nứa này là không bao giờ hay.
Đấy, nó lại độc đáo khó như thế.
Cái hơi là không bao giờ luyện được.

có người mà không biết
Người mà người ta chịu khó luyện được cái hơi ấy.
Hơi được rồi xong là phải luyện.
Theo cái âm thanh của cây nứa phát ra.
Đấy, nó khó ở cái đấy.
Mình phải thổi thử cái âm thanh của cây nứa thế nào.
Thì cái hơi của mình cũng phải theo cái âm thanh đấy.
Thì mới ra cái lời đấy được.
Chúng tôi rất vui vì dân tộc mình có cây sáo cúc kẹ.
Được ông bà để lại.
Bây giờ người trẻ như tôi ít người biết thổi sáo.
Vì nó khó học.
Chúng tôi được học lại từ bà Thanh.
Nên bây giờ cũng biết được chút chút rồi.
Và thấy rất thích.
Học ban đầu cũng khó.
Nhưng lâu dần cũng quen hơn, thổi được nhiều hơn.
Chúng tôi là người trẻ.
Đã được truyền lại rồi.
Thì giờ sẽ giữ gìn nó để truyền lại cho con cháu sau này.
Người học thổi vừa phải có chút năng khiếu.
Lại vừa phải kiên trì tập luyện.
Để có hơi dài và đều.
Cái khó nhất.
Chính là biết nương theo âm thanh của nứa.
Để tạo thành tiếng sáo.
Theo âm điệu, tiết tấu lên xuống.
Hoặc luyến láy theo lời bài hát.
Mà người thổi muốn thể hiện.
Bất kỳ ai mới học.
Đều cảm thấy việc thổi sáo này khó vô cùng.
Thế nhưng khi đã nắm bắt được.
Cái hồn của nó rồi.
Thì cứ kiên trì là sẽ thành thục.
Hiểu được điều đặc biệt đó.
Nên những ai đã từng một lần.
Thổi lên giai điệu bằng cây sáo này.
Đều muốn giữ gìn nó.
Như giữ gìn một thứ báu vật.
Quý giá của dân tộc Xa Phó.
Cũng mong muốn là cái sáo quốc kệ độc đáo nhất.
Của người dân tộc Xa Phó.
Của ông cha truyền lại.
Tôi cũng rất là mong muốn.
Này các cháu.
Và các thanh thiếu niên.
Tôi muốn cho các cháu.
Để học lại những tiếng sáo này.
Để cách làm này.
Cách thổi sáo này.
Cách hơi mình uốn như thế nào.
Ra thành cái lời sáo vọng xa.
Để các cháu nó sau này.
Để các cháu nó giữ lại.
Cái truyền thống của dân tộc mình.
Sáo cúc kẹ của dân tộc Xa Phó chúng tôi.
Được ông bà để lại.
Trước kia tôi không biết thổi.
Chỉ được nghe những người lớn tuổi hơn.
Thổi cho nghe thôi.
Giờ tôi mới bắt đầu học.
Và ban đầu thấy nó rất khó.
Nhưng khi biết cách thổi rồi thì dễ hơn.
Chúng tôi đi đâu?
Dù đi làm hay đi nương.
Chỉ cần có cây sáo cúc kẹ này.
Là chúng tôi thấy phấn khởi và vui mừng rồi.
Vì sáo cúc kẹ này.
Là văn hóa truyền thống của chúng tôi.
Chúng tôi luôn muốn giữ gìn lại cho.
Sau để con cháu được học.
Và tiếp tục giới thiệu cho mọi người.
Ở các dân tộc khác.
Vì đây là loại sáo rất độc đáo.
Do cúc kẹ phải được thổi bằng mũi.
Và yêu cầu cao.
Nên rất ít người có thể thổi được.
Chúng tôi học lâu rồi nhưng cũng chưa thành thạo.
Chưa thổi được thành bài.
Bởi khó như vậy nên ở chỗ chúng tôi.
Mỗi đời hoặc có khi khuyết một đời.
Mới có một vài người biết thổi.
Chúng tôi cũng đang rất nỗ lực.
Để học được càng nhiều càng tốt.
Điều đặc biệt nữa là cây sáo này.
Chỉ phụ nữ Xa Phó mới thổi.
Họ thổi trên cánh rừng.
Bên bờ suối.
Trong sự tĩnh lặng.
Tiếng sáo cất lên trong veo như dòng nước.
Mát lành, bay bổng như cơn gió đại ngàn.
Xưa kia, các cô gái chàng trai.
Dù cách qua bao nhiêu quả đồi.
Cứ theo tiếng sáo mà tìm đến nhau.
Bởi thế mà người Xa Phó tin rằng.
Tiếng sáo thể hiện.
Tình duyên giữa đôi lứa yêu nhau.
Cùng hướng tới cuộc sống tốt đẹp.
Người Xa Phó có bao nhiêu.
Làn điệu dân ca.
thì cây sáo thổi lên được bấy nhiêu bài.
Đủ các nốt thăng trầm.
Đủ cung bậc cảm xúc.
Yêu, thương, giận hờn.
Tiếng sáo véo von.
Đi cùng lòng người như bản tình ca.
Ở miền Sơn Cước.
Trong không gian yên tĩnh của núi rừng.
Tiếng róc rách của nước suối chảy.
Khi ấy mới thực sự thấy.
Được sự hòa quyện của tiếng sáo.
Với tiếng lòng.
Với thiên nhiên hoang sơ, trong trẻo.
Đó cũng là lúc tâm hồn.
Của cây sáo, của con người.
Được tự do và cảm xúc nhất.
Cây sáo cúc kẹ nhỏ bé giản dị.
Đã theo chân đồng bào nơi đây.
Trên khắp các nẻo đường.

Đi làm, đi chợ hội.
Lên nương, xuống suối.
Tiếng sáo không chỉ là lời tâm tình.
Là tiếng lòng của các cô gái.
Giữa những người dân.
Cần cù, chịu khó.
Người ta thích nghe.
Đôi ba giai điệu trong trẻo.
Vang lên giữa cánh đồng.
Xua đi những nhọc nhằn trên nương rẫy.
Cuộc sống của người Xa Phó.
Bao đời nay vẫn vậy.
Như tiếng sáo kia vẫn bình dị.
Mà trôi qua.
Tiếng sáo Quốc Kệ này.
Của người dân tộc Xa Phó chúng tôi.
Là cất lên cái tiếng sáo.
Như một con chim hót đấy.
Ở trên nương, ở trên rừng.
Gió thổi rồi thì anh chàng trai.
Nó mới nghe cái âm thanh này.
Rất là hay, không biết ở đâu thổi.

Mặc dù thời gian tập luyện chưa nhiều, điệu hát, điệu múa chưa thực sự thành thục, nhưng sự nhiệt tình và trách nhiệm trong quá trình tập luyện của mọi người đã cho thấy nghệ thuật then Tày đang ngày một phổ biến hơn với đồng bào nơi đây.
mặc dù thời gian tập luyện chưa nhiều điệu múa chưa thực sự thành thục nhưng sự nhiệt tình và trách nhiệm trong quá trình tập luyện của mọi người đã cho thấy nghệ thuật then tày đang ngày một phổ biến hơn với đồng bào nơi đây

mặc dù thời gian tập luyện chưa nhiều điệu hát điệu hát điệu hát điệu hát điệu hát